Sau khi nhận được phản ánh của người dân về tình trạng mất trộm nắp hố ga tại các tuyến đường.
Khu dân cư trên địa bàn thành phố Thái Nguyên gây mất mỹ quan đô thị.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng tới sinh hoạt đi lại của người dân.
Công an thành phố Thái Nguyên đã khẩn trương xác minh điều tra và nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây ra các vụ trộm cắp nói trên.
Đối tượng bị bắt giữ là Nông Văn Tuấn, sinh năm 1993, trú tại xã Phúc Hà, thành phố Thái Nguyên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong tháng 8 năm 2023, Tuấn đã đến các khu vực xã Quyết Thắng và khu đô thị Pisenza, phường Đồng Cẩm.
Phát hiện nhiều nắp hố ga ở giữa đường không có người trông coi, sau đó đối tượng đã tháo nắp hố ga mang đi bán.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã thực hiện 30 vụ trộm cắp, lấy đi 30 nắp hố ga, đem bán lấy tiền để sử dụng ma túy.
Hiện công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nông Văn Tuấn.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và điều tra mở rộng vụ án.